Hiện các nhà máy thủy điện trên địa bàn tỉnh Phú Yên đang triển khai công tác vận hành hồ chứa.
Điều tiết nước theo quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Ba đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Việc vận hành hiệu quả nhằm bảo đảm an toàn cho vùng hạ du khi các nhà máy xả lũ.
Để bảo đảm an toàn cho hàng nghìn hộ dân và đất sản xuất vùng hạ du, công ty cổ phần thủy điện sông Ba Hạ.
Có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện Sơn Hòa, Sông Hinh, Tây Hòa, Phú Hòa, Đông Hòa và thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có ảnh hưởng khi thủy điện xả lũ, thông báo cho nhân dân đang canh tác, chăn nuôi, các đơn vị thi công.
Và dự án có hoạt động trong hành lang thoát lũ ở hạ du, chủ động thu hoạch các loại hoa màu, cây trồng, vật nuôi.
Di rời tài sản, vật tư, thiết bị, máy móc ra khỏi vùng ngập lụt.
Các nhà máy thủy điện tại tỉnh Phú Yên cũng đã xây dựng hệ thống loa cảnh báo ven sông Ba trước khi xả lũ.
Để chủ động phòng tránh thiệt hại về người và tài sản.